Trong tổng thu ngân sách ở tỉnh này. Trong đó, công ty cổ phần Đại Nam với nhiều dự án bất động sản tầm cỡ kể trên đã đóng góp đáng kể cho thu ngân sách của tỉnh. Được biết, ngoài công ty cổ phần Đại Nam, vợ chồng ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng.
Liên quan tới nhiều doanh nghiệp khác tại Bình Dương như công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đại Nam Thần Tiên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và xây dựng Đại Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Khai.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Tân Định.
Tuy Đại Nam lỗ, nhưng ông Dũng Lò Vôi vẫn hốt bạc ở những công ty nói trên.
Cụ thể, tại công ty xây dựng Đại Nam, năm 2016, doanh thu của công ty này chỉ đạt 10 tỷ đồng. Nhưng tới.
Năm 2019, con số này tăng phi mã 48 lần, lên tới 480 tỷ đồng. Lợi nhuận 2 năm gần đây đều xấp xỉ quanh mức 15 tỷ đồng.
Hiện nay, tổng tài sản của khu xây dựng Đại Nam đạt 860 tỷ đồng, giảm 48% so với thời điểm đầu năm.
Vốn chủ sở hữu ở mức 49,6 tỷ đồng, tăng 35.
Với công ty Tân Khai, doanh thu cũng tăng nóng trong nhiều năm.
Năm 2019, doanh thu đơn vị này đạt là 189 tỷ đồng, tăng gấp hơn 7 lần so với năm 2018.
Tổng tài sản của khu Tân Khai tính đến cuối năm 2019 đạt 897 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu ở mức 84 tỷ đồng, tăng trưởng lần lượt là 40% và 95% so với thời điểm đầu năm.